Sau khi sử dụng bánh mì của chuỗi cửa hàng Liên Hoa tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nhiều người dân và du khách đã phải nhập viện cấp cứu với các triệu chứng nghi là ngộ độc thực phẩm.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng từ ngày 18 tháng 3 đến sáng ngày 22 tháng 3 đã tiếp nhận 23 bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Lạt cũng tiếp nhận 27 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm với các triệu chứng.
Dối loạn tiêu hóa, buồn nôn, sốt, đi ngoài.
Sau khi ăn bánh mì tại chuỗi cửa hàng bánh mì Liên Hoa trên đường Trần Phú, Phan Chu Trinh.
Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Đà Lạt. Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lâm Đồng đã kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh bánh mì trên.
Chủ các cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc nguyên liệu sản xuất bánh mì.
Không có mẫu thực phẩm lưu theo quy định.
Lực lượng chức năng đã tạm đình chỉ hoạt động của các địa điểm bán bánh mì Liên Hoa.
Để làm rõ nguyên nhân của vụ ngộ độc thực phẩm.